Vệ sinh môi trường, gây nguy hiểm. Trước sự phản ứng này, ban điều hành khu cách ly yêu cầu nhóm của Khanh buộc đàn chó, mèo ở lại một điểm để quản lý, không làm ảnh hưởng người xung quanh.
Về kết quả test nhanh, bốn người trong nhóm của anh Hùng, Khanh dương tính nCoV.
Trong lúc nhóm anh Khanh, Hùng chờ kết quả PCR, đàn chó mèo bị tuột dây lại chạy trong khu cách ly.
Ban điều hành tiếp tục yêu cầu họ quản lý để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Đàn chó 15 con, gồm 4 lớn, 11.
Con còn lại vừa và nhỏ, được bỏ vào bao tải và rổ nhựa rồi để bên ngoài phòng cách ly.
Theo đó, hành trình về quê của vợ chồng anh Hùng đã kết thúc.
Việc tiêu hủy 15 chú chó mặc dù để lại nhiều thương xót, nhưng cách làm này của chính quyền cũng chỉ là để bảo vệ tốt nhất sức khỏe cho bà con và cần nhận được sự cảm thông của mọi người.
Thông tin trên cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.